Tiếp tục thực hiện chương trình công tác năm 2019 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Sáng nay ngày 4 tháng 12, đoàn công tác Ban Chỉ đạo Trung ương do đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung mương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Bí thư Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Thời gian qua, Ban Bí thư Trung ương Đoàn đã chỉ đạo thực hiện công khai minh bạch việc quản lý.
Sử dụng ngân sách chi tiêu hợp lý.
Các chương trình, dự án xây dựng do Trung ương Đoàn làm chủ đầu tư đều thực hiện theo đúng quy định.
Cán bộ, công chức, viên chức thuộc diện phải kê khai tài sản thu nhập đã kê khai và công khai bản kê khai tài sản.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị đoàn thanh niên phải là lực lượng xung kích trong công tác phòng chống tham nhũng.
Nêu cao tinh thần phòng ngừa tham nhũng trong tổ chức và trong quần chúng nhân dân.
Cần quan tâm đến công tác giáo dục tư tưởng, ý thức chấp hành pháp luật cho thế hệ trẻ.
Luôn là lực lượng xung kích, tình nguyện, tích cực xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Hướng tới Đại hội Đảng lần thứ 13, các cấp cán bộ đoàn cần chuẩn bị, giới thiệu những người có uy tín.
Năng lực, trách nhiệm, xứng đáng vào cấp ủy.
Chỉ khi tổ chức đoàn trong sạch vững mạnh thì mới vận động được đoàn viên thanh niên.